Sáng hôm qua ngày 25 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động hội thi tìm kiếm giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Vào cuộc sống trên địa bàn thành phố năm 2020.
Chương trình nhằm tìm kiếm và hỗ trợ thúc đẩy các hoạt động nghiên cứu.
Dự án khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Phục vụ sản xuất, kinh doanh và đời sống.
Đây là lần đầu tiên thành phố tổ chức hội thi tìm kiếm giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo. Đối tượng.
Là cá nhân, nhóm cá nhân, doanh nghiệp và tổ chức có dự án đổi mới sáng tạo ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Trong sản xuất, kinh doanh, giao thông, tài chính, y tế, giáo dục, nông nghiệp.
Hội thi triển khai ở hai nhóm chính, nhóm 1 với chủ đề Trí tuệ nhân tạo với giao thông thông minh.
Và nhóm 2 là cung cấp các sản phẩm ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong sản xuất, kinh doanh.
Giao thông, tài chính, y tế, giáo dục, du lịch, nông nghiệp và phục vụ cộng đồng xã hội.
Hội thi gồm hai vòng, vòng sơ tuyển diễn ra từ ngày 5 đến ngày 15 tháng 8.
Và vòng chung kết trao giải sẽ tổ chức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 8.